Trong một phát biểu vào ngày hôm qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho rằng giá dầu giao bằng đường biển của Nga nên được giới hạn ở mức từ 30 cho đến 40 đô la Mỹ một thùng.
Thấp hơn mức 65 đến 70 đô la Mỹ một thùng mà nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đề xuất và sẽ có hiệu lực vào ngày 5 tháng 12.
Mục tiêu của việc áp giá trần là giảm nguồn thu của Nga mà không gây ra sự gián đoạn lớn đối với thị trường dầu mỏ toàn cầu, vốn có thể đẩy giá năng lượng lên cao hơn.
Tổng thống Ukraine cho rằng mức giá trần 30 đến 40 đô la Mỹ một thùng sẽ đem lại hiệu quả và Nga sẽ cảm nhận được lệnh trừng phạt rõ ràng hơn.
Theo các nguồn tin thân cận, mức giá trần đề xuất của G7 có thể ít tác động ngay lập tức đến nguồn thu của Nga khi mức giá này phù hợp với những mức giá mà người châu Á đang trả.
Trong khi đó, hướng dẫn của Bộ Tài chính Mỹ được công bố vào ngày 22 tháng 11 cho biết mức giá trần sẽ được áp dụng cho giá FOB, không bao gồm chi phí bảo hiểm và vận chuyển.
Ngoài ra, theo hướng dẫn trên thì khách hàng ở các quốc gia đã áp đặt lệnh trừng phạt đối với dầu thô Nga như Mỹ và Liên minh châu Âu EU không được phép mua dầu của Nga ngay cả dưới mức giá trần.